Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2017 tại Hà Nội đã không còn hàng loạt tình trạng các dịch vụ ăn theo mùa thi giống như những năm trước.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Có mặt tại điểm thi trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam vào buổi thi đầu tiên ngày 22 tháng 6.
Không khí mùa thi rất nhộn nhịp nhưng không còn cảnh chen lấn xô bồ như mọi năm.
Phụ huynh ngồi chờ con dưới bóng cây mát và được các bạn tình nguyện viên trông xe miễn phí.
Đặc biệt, hàng loạt dịch vụ như xe ôm nhà trọ, quán nước đã không còn tình trạng chặt chém cũng như đội giá như những năm trước đây.
Những dịch vụ như xe ôm hay hàng quán chặt chém thì năm nay là cũng đã giảm đi khá nhiều và tối thiểu ạ. Bởi vì là những cái bạn học sinh vùng vâng, những vùng tỉnh lẻ lên thì đã không còn nhiều và hiện tượng đấy cũng sẽ bớt đi được phần nào.
Ví dụ những cái dịch vụ mùa thi năm nay ấy, thì cái thời tiết ngay cái không khí như ngày hôm qua tôi cho cháu vào nhập trường ấy, thì ngày trước oi bức hơn một chút.
Ngày hôm nay chính thức ngày vào ngày thi thì thời tiết quá ủng hộ cho các cháu ạ.
Nhưng mà về những cái dịch vụ taxi rồi những cái dịch vụ khác ấy là hoàn toàn là rất là tốt ạ. Taxi.
Xe ôm này và các quán hàng nước, trà đá rồi các bạn tình nguyện viên chỉ dẫn cho chúng tôi rất là chu đáo, nhiệt tình ạ.
Thực ra mà nói chúng tôi thì thấy những cái dịch vụ phát tờ rơi đấy.
Thực ra nó cũng có là động lực cho con em để đến lúc khi đạt đỗ được hay không là cũng có những cái trường để tiếp theo đón các em ạ.
Với việc phân bố đều 63 cụm thi tại tất cả các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Thì Hà Nội không còn là nơi tập trung các thí sinh cũng như phụ huynh từ các tỉnh thành khác vào mỗi mùa thi đại học.
Chính điều này đã giúp cho các thí sinh cũng như các bậc phụ huynh không còn phải trăn trở mệt mỏi vì nỗi lo nhà trọ, hàng quán.
Một số loại hình quảng cáo phát tờ rơi vẫn còn rải rác nhưng không gây ảnh hưởng nhiều đến học sinh.
Thậm chí nhiều tờ rơi được phát còn khiến phụ huynh hài lòng vì giúp các thí sinh định hướng những bước đi tiếp theo sau kỳ thi này.
Tôi thấy là ví dụ các cái dịch vụ nhà nghỉ, nhà trọ thì nói chung là những người ở tỉnh là người ta không phải mất nhiều tiền nữa.
Các cái dịch vụ xe nó không có kiểu tấp nập hoặc là nó gây cảnh chen lấn.
Rơi thì tôi thấy nó cũng có giảm đi rất nhiều.
Nó không còn kiểu như mọi năm nó phát tràn lan.
Đây là tấm vé về định hướng chọn trường và vững bước tương lai cho các bạn học sinh ạ.
Và khi mà các bạn thi xong thì các bạn có thể đến tham dự hội thảo này và có thể được kiểm tra năng lực, đánh giá bản thân để điểm mạnh, điểm yếu.
Không khí thoải mái, an toàn và văn minh.
Chính là cảm nhận chung về mùa thi trung học phổ thông.
Quốc gia tại Hà Nội.